Tính từ 18 h ngày 27 tháng 11 đến 18 h ngày 28 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới.
Đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.340.
Trong ngày, cả nước có thêm 9 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, số ca điều trị khỏi hiện là 1.179 ca, số ca còn đang điều trị là 127 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.994 người.